Trưa ngày 15 tháng 4, Cư điều khiển xe máy chở Dễ cùng một người khác thì gặp tổ công tác cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Đắk Lắc đang tuần tra.
Cả ba người đều không đội mũ bảo hiểm và không đeo khẩu trang nên tổ công tác đã dừng xe.
Lúc này, Cư và Dễ đã không chấp hành mà còn lao vào giằng co chống đối đánh lại lực lượng cảnh sát cơ động.
Rồi rút chìa khóa xe công vụ ném ra đường.
Cả hai đối tượng nhanh chóng bị khống chế, đưa về công an phường Tân Lập làm việc.
Sau khi đo nồng độ cồn, cả hai đều vượt ngưỡng cho phép.
Vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Không chỉ nhờ may mắn, có lẽ người đi xe máy trong clip dưới đây thoát chết.
Còn nhờ tài xế xe tải màu đỏ đã có một pha xử lý cực kỳ chuẩn xác.
Thưa quý vị, một vụ việc vừa xảy ra do xe tải màu vàng bất ngờ từ đường nhánh đi ra cắt mặt.
Do đang chở nặng không thể phanh kịp, nhưng để tránh đâm vào xe máy bên lề đường.
Nên xe tải màu đỏ đã đâm vào đuôi xe tải màu vàng.
Đây là một pha xử lý tình huống tốt của tài xế xe tải màu đỏ.
Nhưng cũng là bài học kinh nghiệm cho các tài xế lái xe ẩu như xe tải màu vàng.
Cần quan sát kỹ khi tham gia giao thông nếu không muốn bị xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ trong phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Lạng Sơn đã yêu cầu dừng mọi hoạt động vận tải hành khách.
Tuy nhiên, không ít trường hợp vẫn lén lút hoạt động.
Trước tình hình đó, lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm tra, xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong thời gian thực hiện việc cách ly xã hội.
Trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã có không ít taxi dù, xe khách lén lút hoạt động.
Một số phương tiện vẫn nhồi nhét khách, giá vé đắt gấp nhiều lần so với thường ngày.
Trước tình trạng này, từ ngày 5 tháng 4 đến nay.
Lực lượng chức năng đã xử lý 4 trường hợp xe khách taxi hoạt động chui.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền, vận động các hộ kinh doanh vận tải.
Chấp hành nghiêm việc tạm dừng hoạt động vận chuyển hành khách công cộng.
Hiện tỉnh Lạng Sơn có 28 doanh nghiệp, hộ kinh doanh vận tải hành khách với trên 360 đầu xe.
Việc tăng cường xử lý các xe khách taxi dù lén lút hoạt động trong thời điểm dịch bệnh còn phức tạp.
Sẽ góp phần giúp công tác phòng chống dịch tại Lạng Sơn đạt hiệu quả cao.